Nepal, Lào, cùng các chuyên gia về đô thị tại Việt Nam, các nhà khoa học đã ước tính rằng với nạn tắc nghẽn giao thông hiện nay, mỗi năm thành phố tổn thất lên đến khoảng 23.000 tỷ đồng, một con số khổng lồ.
Chính vì vậy, phải giải quyết cho bằng được bài toán giao thông công cộng cũng là một trong 7 chương trình đột phá của thành phố Hồ Chí Minh từ nay đến năm 2000.
Thực trạng tắc nghẽn giao thông và giải pháp thế nào trong việc mở rộng hệ thống giao thông công cộng tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ là câu chuyện của tuần này.
Nhưng trước hết, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ niềm tin công trình sẽ góp phần thúc đẩy các hoạt động của Tổng lãnh sự quán Cộng hòa Liên bang Đức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như kết nối cộng đồng doanh nghiệp Đức và các nước châu Âu tại Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho biết sắp tới Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm việc cùng với Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức tại Việt Nam.
Phối hợp tìm giải pháp thúc đẩy đào tạo nghề, hợp tác kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các cơ quan chức năng hai nước sẽ phối hợp để tòa nhà đi vào hoạt động hiệu quả nhất.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ người dân, tránh tình trạng khiếu nại, khiếu kiện kéo dài.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa ký văn bản về việc thực hiện chế độ tiếp công dân của Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thời gian tiếp công dân định kỳ là vào ngày 20 và 27 hàng tháng.
Nếu trùng vào ngày lễ Tết hoặc công tác đột xuất.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tiếp công dân vào ngày làm việc tiếp theo.
Việc tiếp công dân định kỳ dành cho các trường hợp đơn có bút phê hoặc chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Đơn thuộc thẩm quyền giải quyết của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố hoặc sở ngành quận huyện nhưng chậm giải quyết theo quy định pháp luật.
Những vụ việc đã có ý kiến chỉ đạo, kết luận của lãnh đạo thành phố nhưng chậm thực hiện.
Với những vụ việc gay gắt, phức tạp, có nhiều người tham gia, liên quan đến trách nhiệm của nhiều cơ quan hoặc các cơ quan có nhiều ý kiến khác nhau.
Các vụ việc nếu không xem xét kịp thời có thể mất an ninh trật tự.
Các chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tiếp công dân đột xuất mà không cần theo lịch định kỳ.
Ngày khai giảng năm học 2017-2018 tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đánh dấu một bước ngoặt mới trong việc tuyển dụng giáo viên.
Theo đó, từ nay thành phố sẽ giao quyền tự chủ cho các trường về tuyển dụng và sử dụng giáo viên.
Giúp các trường chủ động hơn trong sử dụng kinh phí ngân sách một cách hiệu quả, cũng như sử dụng tài sản, nguồn nhân lực để nâng cao chất lượng giáo dục đào.
Các trường cũng được yêu cầu phải xây dựng đội ngũ giáo viên đạt các chuẩn nghề nghiệp phù hợp với yêu cầu đổi mới.
Đảm bảo về chất lượng, đủ về số lượng, có trình độ ngoại ngữ và tin học đảm bảo khả năng ứng dụng thành thạo công nghệ.
Thông tin khi thực hiện công tác giảng dạy và tiếp cận tri thức mới.
Thực hiện tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh sinh viên trong tháng 9 năm 2000.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu tất cả các trường học trên địa bàn thành phố tổ chức tuyên truyền.
Nhắc nhở cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh, sinh viên thực hiện tốt luật an toàn giao thông đường bộ, đường thủy.
Ngành giáo dục và đào tạo thành phố khuyến khích học sinh, sinh viên và cán bộ, giáo viên của các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố.
Sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng, hạn chế đi lại bằng phương tiện cá nhân.
Nhất là những chuyến đi có cự ly dài trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng điểm có lưu lượng giao thông lớn.
Cùng với đó, tập trung tuyên truyền tới đội ngũ cán bộ, giáo viên, sinh viên, học sinh.
Các quy định của pháp luật về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là một số vi phạm về nồng độ cồn, đi sai phần đường, làn đường, chở quá số người quy định.
Nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho các mặt hàng thực phẩm dịp Tết Trung thu.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành thanh tra, kiểm tra các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh trung thu trên toàn thành phố.
Đợt kiểm tra cao điểm này nhắm vào các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trong đó tập trung vào những cơ sở sản xuất, kinh doanh các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều.
Trong Tết Trung thu như bánh, mứt, kẹo, nước giải khát, thịt và các sản phẩm từ thịt, vân vân.
Những nơi cung cấp thực phẩm với số lượng lớn như cơ sở sản xuất lớn.
Chợ đầu mối, siêu thị, trung tâm thương mại lớn, cơ sở nhập khẩu thực phẩm cũng sẽ được thanh tra kiểm tra nghiêm ngặt.
Yêu cầu chung của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh là tuyệt đối không để các sản phẩm mùa Trung thu không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ lưu thông trên thị trường.
Thưa quý vị, theo đánh giá của các chuyên gia.
Có nhiều lý do để tình hình tắc nghẽn giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh ngày một nghiêm trọng.
Trong đó có ý thức của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, nguyên nhân cốt lõi vẫn là hạ tầng giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh đã không phát triển kịp với đà tăng dân số cơ học.
Vậy nên, dù chi hàng ngàn tỷ đồng mỗi năm để mở rộng nhiều tuyến đường, xây thêm nhiều cây cầu.
Nhưng vấn nạn kẹt xe thực sự vẫn là nỗi ám ảnh của người dân sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt sau mỗi dịp lễ Tết như Tết Độc lập 2 tháng 9 vừa qua.
Việc tắc nghẽn hàng giờ liền tại các cửa ngõ thành phố đã trở nên quá quen thuộc với người dân.
Mời quý vị xem một phóng sự ngắn về vấn đề này mà truyền hình Nhân dân tại thành phố vừa thực hiện.
Như mọi khi, ngay sau đợt nghỉ lễ, Thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục gánh chịu áp lực về giao thông.
Các cửa ngõ ra vào thành phố, tình trạng ùn tắc hàng giờ liền đã diễn ra.
Khi người dân quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm việc và học tập.
Các nhà khoa học đã ước tính rằng với nạn tắc nghẽn giao thông hiện nay,
Mỗi năm thành phố tổn thất lên đến khoảng 23.000 tỷ đồng.
Nhưng vấn đề không chỉ là tiền mà từ chuyện thiếu an toàn trong giao thông.
Còn dẫn đến tổn thất nặng nề hơn, đó là nhân mạng.
Theo số liệu mới nhất, trong tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 324 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 69 người và bị thương 242 người.
Việc ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông xuất phát từ thực tế.
Việc gia tăng dân số cơ học dẫn đến phương tiện giao thông cá nhân tăng không ngừng.
Theo quy hoạch, Thành phố Hồ Chí Minh đến tận năm 2020 mới có 10 triệu dân.
Nhưng trên thực tế, hiện đã có trên 12 triệu dân.
Cùng với phương tiện cá nhân, để phục vụ dân sinh, các loại xe vận tải cũng tăng không ngừng.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, số ô tô như đầu kéo, xe tải tăng lên 189.
Chiếc một ngày, có ngày lên 250 chiếc.
Khi phương tiện dày đặc trên mặt đường cũng là lúc ý thức trong việc tham gia giao thông giảm hẳn.
Càng khiến tình hình giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh tệ hơn.
Các vụ tai nạn giao thông được phía cơ quan điều tra đánh giá xuất phát từ ý thức người tham gia lưu thông.
Ngồi trên ô tô hoặc ngồi bên đâu đó, thậm chí không đang đi như thế này, muốn quặt ngang thì quặt, muốn quật nữa thì quặt.
Không thể xử lý kịp mà cố tình.
Không ai không biết đi vào đường cấm là vi phạm nhưng vẫn đi.
Không ai không biết là vượt đèn đỏ, mà thậm chí con á, nó bảo ba ơi vượt đèn đỏ mà cứ bảo ba vẫn chạy.
Có những trường hợp như thế các đồng chí ạ.
Phải cải thiện tình hình giao thông thành phố là một nhiệm vụ cấp bách.
Chính vì vậy, từ đầu năm đến nay, chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh dồn lực vào mảng giao thông khá lớn.
Cầu Chữ Y sau nhiều lần nâng cấp, sửa chữa sẽ được tiếp tục mở rộng với ngân sách 186 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Theo đó, ba nhánh cầu dài gần 500 m đều sẽ được mở rộng từ 9 m thành 12 m.
Tải trọng cầu cũng được nâng cấp từ 13 lên 18 tấn và chịu được động đất cấp 7 để giải tỏa nút thắt về khu vực quận 5, quận 8.
Tại cửa ngõ phía Bắc thành phố, hai dự án mở rộng đường Trường Chinh và Tân Kỳ Tân Quý với tổng vốn đầu tư hơn 2.600 tỷ đồng.
Để xóa kẹt xe ở đoạn giao lộ giữa hai đường này với đường Âu Cơ cũng đã được phê duyệt nhằm giải tỏa nút thắt cổ chai này.
Cũng ở cuối tháng 8 năm 2017, Thành phố Hồ Chí Minh đã ký kết biên bản thỏa thuận cho vay vốn của 8 dự án đầu tư.
theo hình thức đối tác công tư PPP trên địa bàn thành phố giữa các nhà đầu tư và các ngân hàng.
Các tổ chức tín dụng với tổng mức tín dụng cho vay 26.000 tỷ đồng.
Phục vụ cho các lĩnh vực hạ tầng giao thông, chống ngập, cải tạo chỉnh trang, phát triển đô thị.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh có 23 dự án đầu tư theo hình thức PPP đã hoàn tất ký kết hợp đồng.
Với tổng vốn đầu tư đạt khoảng 71.127 tỷ đồng.
Dự án khác đang được thành phố triển khai với tổng mức đầu tư dự kiến là 395.847 tỷ đồng.
Tuy đã rất nỗ lực, nhưng việc cải thiện tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiến triển khá chậm.
Bởi những lý do khách quan.
Với tư cách người đứng đầu thành phố, đứng đầu Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xin lỗi người dân thành phố.
Như một cách biểu hiện sự quyết tâm, trách nhiệm của mình cùng các chủ tịch quận.
Huyện trong việc điều hành trong thời gian sắp tới. Thì.

Cái trách nhiệm đó trước Đảng bộ và trước nhân dân thành phố về việc đó. 396 người chết vì tai nạn giao thông đó, nó là một cái trong quản lý chúng ta đó rất nhức nhối. Trách nhiệm chúng ta là quản lý cái thành phố này mà để tình hình như vậy đó.
Thì là khổ tâm chứ.
Tính đến ngày 15 tháng 7 năm 2015, thành phố đang quản lý hơn 7,2 triệu phương tiện.
Trong đó có đến hơn 6,5 triệu xe mô tô.
Xe mô tô trung bình mỗi năm tăng đến hơn 10%.
Đó là chưa kể hơn 1 triệu xe gắn máy vãng lai của các tỉnh.
Lưu thông hàng ngày trên đường thành phố.
Thói quen lưu thông bằng xe gắn máy trở thành đặc thù mà đến thời điểm này.
Hầu như chưa chính sách nào của thành phố có thể giải quyết dứt điểm.
Chuyên gia giao thông, tiến sĩ Phạm Sanh đã thốt lên.
Nếu hơn 7 triệu xe cùng lưu thông trên diện tích 26 triệu mét vuông mặt đường giao thông ở thành phố.
Thì chỉ cần xe máy thôi cũng đã không còn kẽ hở.
Bài toán giao thông công cộng cần tìm lời giải.
Bởi nếu không, chuyện ùn tắc giao thông sẽ trở thành vấn đề không lối thoát.
Tắc nghẽn giao thông được các chuyên gia ví như cục máu đông.
Gây tắc nghẽn mạch máu kinh tế của thành phố.
Chính vì vậy, chính quyền thành phố đã và đang tìm các giải pháp hữu hiệu.
Phù hợp với thực tiễn nhằm khuyến khích người dân đi lại trong nội đô.
Bằng các phương tiện giao thông công cộng.
Nhằm giảm thiểu phương tiện cá nhân, một phần của nguyên nhân kẹt xe.
Dùng lực để nâng cao chất lượng xe buýt để chạy bằng năng lượng sạch.
Xe buýt điện và cả đẩy nhanh tiến độ xây dựng các tuyến metro.
Được coi là một trong những nỗ lực của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Những nỗ lực này bước đầu đã nhận được những tín hiệu vui.
Khi sau 4 năm liên tục theo đà giảm sút.
Hành khách đi xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng trở lại.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Nhân dân.
Để giải bài toán về giao thông đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ.
Huy động nhiều nguồn lực và chất xám.
cuối tháng tám năm hai nghìn mười bảy
Thành phố đã hoàn thành thí điểm hệ thống quản lý giao thông thông minh.
Nhằm giảm kẹt xe và hỗ trợ điều tiết giao thông.
Một cách hiệu quả nhất trên tuyến đường Võ Văn Kiệt.
Dự án này do Đại học Quốc tế Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Điểm nhấn của dự án này chính là công nghệ hoàn toàn của Việt Nam.
Do giảng viên, sinh viên của trường thực hiện.
Hệ thống có 35 camera liên kết với camera giao thông.
Giúp thu thập hình ảnh xe cộ trên đường để thống kê dữ liệu.
Dựa vào hình ảnh thực tế có tính chính xác 90%.
Các nhân viên Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn.
Sẽ đánh giá tình trạng giao thông tại hiện trường.
Từ đó điều phối thời lượng đèn tín hiệu để điều tiết dòng xe, giảm ùn tắc.
Dữ liệu này được cập nhật 5 phút một lần.
Giúp dự báo tình trạng giao thông qua các số liệu vận tốc và mật độ xe.
Sau một năm thí điểm, hệ thống đã được nghiệm thu và đánh giá cao.
Vì từ trung tâm điều khiển có thể kịp thời phát hiện và xử lý những vị trí kẹt xe.
Trong điều kiện thiếu sáng, dư sáng, mưa nắng, camera vẫn xử lý được hình ảnh.
Ngoài ra, các camera này còn giúp ghi nhận biển số các xe vi phạm luật giao thông.
Dự án này đã giúp cho ngành giao thông cũng như nhà quản lý.
Nắm bắt được tình hình giao thông tại khu vực một cách tốt hơn.
Từ đó sẽ có những cái giải pháp.
Biện pháp để đưa ra để xử lý thích ứng, góp phần cho cái việc là giảm ùn tắc giao thông hiện nay của thành phố.
Cùng với việc cải thiện hệ thống điều tiết,
Việc mở rộng và cải tiến các loại hình vận tải hành khách công cộng.
cũng được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh dùng lực nhằm tạo nên cú hích.
Trong đó, việc phát triển các dịch vụ và sản phẩm thân thiện với môi trường.
Cắt giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Sử dụng hiệu quả tiết kiệm năng lượng được coi là tiêu chí phải đạt được.
Nhằm thu hút người dân sử dụng phương tiện công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định khuyến khích chuyển đổi 300 xe buýt thông thường.
Thành xe buýt thân thiện môi trường trong dự án 1.680 xe buýt đóng mới giai đoạn.
Với chính sách miễn toàn bộ thuế trước bạ.
Cùng với sự ra đời của các xe buýt xanh sử dụng khí nén thiên nhiên CNG.
Một điều quan trọng khác cũng bắt buộc phải được cải thiện.
Đó là chất lượng phục vụ hành khách.
Bởi môi trường sống cần cải thiện không chỉ đơn giản là chuyện khí thải.
Mà còn là sự thoải mái khi sử dụng các phương tiện công cộng.
Đối với cái xe mới này thì theo chỉ đạo của hợp tác xã.
Thay đổi cung cách phục vụ như là tận tình, chu đáo.
Cũng mong là sẽ rước được nhiều khách.
Các loại phương tiện, đặc biệt là phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Sử dụng cái khí thân thiện cho môi trường này là một trong những nội dung.

đảm bảo được điều kiện môi trường của thành phố
Cái thứ hai nữa, khi mà cái vận tải hành khách công cộng.
Đặc biệt là xe buýt sử dụng cái khí này mà chạy ngoài đường á.
Thì như vậy sẽ không còn cái hình ảnh cái xe buýt mà xả khói đen nữa.
Thì như vậy cũng là một cái làm cho cái hình ảnh xe buýt thay đổi.
Theo thống kê của Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải.
Việc vận hành xe buýt sử dụng nhiên liệu CNG giúp giảm phát thải 20% khí CO2.

Gần 65% khí CO.
Và hơn 60% khí HC ra môi trường.
Đồng thời tiết kiệm từ 30 đến 40% chi phí nhiên liệu.
Sau khi thử nghiệm hai tuyến xe buýt.
Tuyến số 1 từ Bến Thành đi Chợ Lớn.
Và tuyến 151 từ bến xe miền Tây đi bến xe An Sương.
và ngược lại bằng xe sử dụng khí CNG.
Với chi phí đóng mới lên đến 2,75 tỷ đồng một chiếc với nhiều tín hiệu tốt.
Đã có thêm gần 700 xe buýt trên 39 tuyến xe có trợ giá được thay mới.
Cùng với việc lắp 4.
Camera quản lý trên hơn 3.000 xe buýt để theo dõi.
Nhằm điều chỉnh ngay những hành vi không đúng mực với hành khách.
Những chiếc xe buýt xanh với 60 chỗ ngồi.
Cửa đóng mở tự động.
Hệ thống rào trạm tự động.
Đang khiến các hành khách.
Đặc biệt là sinh viên sử dụng phương tiện hài lòng hơn.
Em nghĩ đi xe buýt thân thiện sẽ có lợi là nó có góp phần bảo vệ môi trường.
Một phần nữa là vì nó mới và nó đẹp.
Nên sẽ giúp.
Sinh viên thích thú hơn.
Với nhiều nỗ lực.
Vận tải hành khách công cộng cũng đã nhận được những quả ngọt ban đầu.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Lượng hành khách đi lại bằng xe buýt tại thành phố đạt 163,3 triệu lượt.
Tăng 14,4% so với cùng kỳ năm 2016.
Đây là lần đầu tiên sau 4 năm.
Lượng hành khách đi xe buýt tại Thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu hồi sinh.
Không ngừng lại ở đó.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào hoạt động thêm 3 tuyến vận tải bằng xe buýt điện.
Nhằm phục vụ du khách tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Cả ba tuyến đều bắt đầu từ đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Tuyến 1 dừng tại các điểm tham quan là nhà thờ Đức Bà.
Bưu điện thành phố, Dinh Thống Nhất và chợ Bến Thành.
Tuyến 2 dừng tại các điểm tham quan là bảo tàng lịch sử.
Bảo tàng chứng tích chiến tranh, Cung văn hóa lao động và công viên Tao Đàn.
Tuyến 3 dừng ở các điểm Bảo tàng lịch sử.
Chợ Bình Tây, chợ Bến Thành, chùa Bà Thiên Hậu.
Chợ An Đông, nhà thờ Đức Bà, bảo tàng chứng tích chiến tranh và bưu điện thành phố.
Tất nhiên, những nỗ lực ấy sẽ vẫn là chưa đủ nếu thiếu đi loại hình vận tải công cộng công suất lớn.
Hiện tuyến metro ở thành phố Hồ Chí Minh được nhà thầu Nhật Bản thi công bằng các phương tiện kỹ thuật hiện đại nhất.
Đã gần xong tầng ngầm ở phía dưới nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh.
Với chiều dài 17,2 km bắc qua 5 cầu.
Có 11 nhà ga.
Dự kiến tháng 9 năm 2017 sẽ lắp được ray.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho hay, theo quy hoạch đã được chính phủ phê duyệt.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ có 8 tuyến đường sắt đô thị và 3 tuyến xe điện mặt đất.
Các trung tâm hành chính của thành phố, chủ yếu đi ngầm trong nội đô.
Chính vì vậy, thành phố đang rất quyết liệt trong việc mời gọi các nhà đầu tư có uy tín.
Để tham gia trong 6 dự án tới.
Ngay cả vấn đề việc chậm trễ giải ngân của Bộ Tài chính cho tuyến Metro số 1.
Cũng được phía Thành phố Hồ Chí Minh họp bàn và đề nghị cho phép Thành phố Hồ Chí Minh ứng trước.
Rồi giải quyết thủ tục sau cho kịp tiến độ.
Hơn bao giờ hết, người dân có thể nhìn thấy chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh đang rất quyết tâm.
Giải bằng được bài toán giao thông, trong đó nâng cao chất lượng.
Cũng như sự đa dạng trong phục vụ giao thông công cộng.
Bởi đó cũng là tiêu chí quan trọng của một thành phố đáng sống.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân tuần này.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi.
Qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.